Chỉ mới đầu hè nhưng Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã khẩn trương triển khai các công trình xây dựng mới.
Và tăng cường công suất các trạm điện để chống quá tải, bảo đảm cung cấp điện an toàn ổn định cho người dân.
Trong những ngày cuối mùa nắng và chuẩn bị bước vào mùa mưa.
Trong 4 tháng đầu năm, tổng sản lượng điện thương phẩm của tp hcm tăng cao.
Cụ thể, công suất đỉnh cực đại tính đến tháng 5 là 4.520 MW, gần bằng công suất năm 2019.
Nguyên nhân do dịch Covid-19, người dân hạn chế ra đường và các đợt nắng nóng kéo dài khiến lượng điện tiêu thụ tăng cao.
Để bảo đảm nguồn cung cấp điện, Tổng công ty Điện lực tp Hcm tập trung đầu tư xây dựng.
Tăng cường công suất nhiều trạm và lưới điện, đặc biệt là tại các khu vực phát triển dân cư mới.
Ngoài ra còn đưa ra nhiều phương án nhằm bảo đảm an toàn và phòng tránh các tai nạn liên quan về điện trong mùa mưa bão.